Chiều ngày 15 tháng 5 tại đền thờ Quốc tổ Lạc Long Quân thuộc đền Nội Bình Đà, xã Bình Minh, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Trung tâm Nghiên cứu Văn hóa Cội Nguồn và Tôn vinh Hùng Vương đã tổ chức lễ ra mắt.
Trung tâm đã hội tụ nhiều chuyên gia hàng đầu về lịch sử, khảo cổ của Việt Nam.
Kế thừa và phát huy cội nguồn văn hóa Việt Nam và từng bước hiện thực hóa dự án đường vào vương quốc vua Hùng.
Trên không gian thực tế ảo vào năm 2025.
Trung tâm Nghiên cứu Văn hóa Cội nguồn và Tôn vinh Hùng Vương được thành lập với mục đích làm rõ hơn lịch sử.
Trước thời đại Hùng Vương qua những chân dung huyền sử Hương Vân Cái Bồ Tát.
Tức là Phật Mẫu Việt, Kinh Dương Vương, Lạc Long Quân, Hùng Vương.
Cũng như góp phần giáo dục truyền thống lịch sử, cổ vũ tinh thần yêu nước của các thế hệ người Việt Nam.
Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phát biểu tại buổi lễ ra mắt, giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo, giám đốc trung tâm khẳng định.
Việc tôn vinh truyền bá lịch sử và văn hóa cội nguồn của dân tộc trong đời sống đương đại.
Rất quan trọng và có ý nghĩa, góp phần khẳng định giá trị tâm linh Việt, văn hóa Việt.
đạo đức Việt trong bối cảnh hội nhập toàn diện với thế giới.
Trung tâm sẽ thực hiện nhiều phương thức xã hội hóa văn hóa, nguyện cùng người Việt trong và ngoài nước.
Tôn vinh văn hóa vật thể, phi vật thể có giá trị từ thời tiền sử của dân tộc.
Chiều ngày 15 tháng 5, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức lễ tổng kết Hội khỏe Phù Đổng thành phố Hà Nội.
Và xuất quân đoàn thể thao thành phố Hà Nội tham dự Hội khỏe Phù Đổng toàn quốc lần thứ 10 năm 2024.
Sau 2 tháng thi đấu với nhiều kỷ lục được thiết lập, ban tổ chức Hội khỏe Phù Đổng thành phố Hà Nội.
Đã cử 892 vận động viên xuất sắc tham dự Hội khỏe Phù Đổng toàn quốc năm 2024.
Điểm lại những dấu ấn của kỳ hội khỏe Phù Đổng thành phố Hà Nội lần thứ 10 năm 2024, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Vũ Thu Hà.
Trưởng ban chỉ đạo hội khỏe khẳng định, thành công của hội khỏe có sự chỉ đạo quyết liệt, sâu sát.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo, của Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị từ thành phố đến cơ sở.
Tại buổi lễ, ban tổ chức trao tặng bằng khen của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Cho các tập thể cá nhân, các vận động viên có thành tích xuất sắc trong công tác.
Tổ chức và thi đấu tại Hội khỏe Phù Đổng thành phố Hà Nội lần thứ 10 năm 2024.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Nguyễn Thị Tuyến đã trao cờ xuất quân cho đoàn vận động viên thành phố Hà Nội.
Tham gia thi đấu Hội khỏe Phù Đổng cấp khu vực và cấp toàn quốc.
Dân tộc Bà Thẻn là một trong những dân tộc thiểu số ít người trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Họ sinh sống chủ yếu ở các huyện Lâm Bình, Chiêm Hóa.
Nhắc đến bản sắc văn hóa dân tộc Pà Thẻn thì không thể không nhắc đến.
Bộ trang phục của người phụ nữ.
Màu đỏ chủ đạo được ví như màu của con chim lửa, màu của ánh sáng.
Bộ trang phục không chỉ thể hiện sự khéo léo của người phụ nữ.
Mà còn là niềm tự hào của dân tộc Bà Thẻn.
Bộ trang phục của phụ nữ Pà Thẻn có sắc đỏ là chủ đạo.
Tượng trưng cho ánh lửa, thể hiện niềm tin hy vọng vào tương lai tươi sáng.
Một bộ trang phục của người phụ nữ Pà Thẻn đầy đủ gồm rất nhiều chi tiết.
Khăn áo, thắt lưng, váy, yếm.
Nữ giới thường để tóc dài vấn khăn quanh đầu.
Hai đầu khăn có đính chùm tua rua màu vàng đỏ trông rất đẹp và lạ mắt.
Với một thiếu nữ Pà Thẻn trưởng thành chuẩn bị đi lấy chồng.
Thì phải tự tay mình thêu dệt được một bộ khăn váy áo để về nhà chồng.
Vì vậy, trang phục không chỉ là chuyện ăn mặc.
Mà còn đánh dấu sự trưởng thành của người con gái mới lớn.
Là truyền thống trong mỗi gia đình khi tự dệt và thêu may từng chi tiết.
Để bảo tồn, gìn giữ được những bộ trang phục truyền thống.
Những lớp học dệt đã được mở tại địa phương và thu hút được nhiều phụ nữ Pà Thẻn tham gia.
Năm nay mới lần đầu tiên được học lớp dệt.
Nên là tôi cũng rất là mong là mình qua lớp này tự dệt cho mình bộ quần áo Pà Thẻn cho mình tự mặc.
Hàng năm là bà con là cũng tự học với các nghệ nhân đã có kinh nghiệm.
Mà đã dệt thành thạo cũng như là các cái thêu của bà con.
Thì hiện nay là chúng tôi đã được quan tâm.
Việc bảo tồn và phát triển được nghề dệt thổ cẩm truyền thống không chỉ giúp dân tộc Pà Thẻn giữ gìn được giá trị văn hóa.
Mà còn tạo điều kiện để phát triển du lịch cũng như tạo sinh kế bền vững cho người dân.
Ngày 15 tháng 5, Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Tp Hcm phối hợp với Hội Lương thực Thực phẩm Tp Hcm.
Tổ chức lễ khai mạc triển lãm quốc tế ngành lương thực thực phẩm tp hcm năm 2024.
Với chủ đề kết nối giá trị cùng phát triển, triển lãm có 500 gian hàng đến từ hơn 400 doanh nghiệp.
Quy tụ những thương hiệu hàng đầu trong lĩnh vực lương thực thực phẩm của tp hcm.
Và các tỉnh thành tham gia trưng bày và giới thiệu các sản phẩm thuộc nhóm sản phẩm lương thực thực phẩm dạng thô, sơ chế.
Nhóm sản phẩm lương thực thực phẩm được chế biến sâu, nhóm sản phẩm đồ uống.
Nhóm nguyên phụ liệu dùng trong công nghiệp chế biến thực phẩm, nhóm máy móc thiết bị sản xuất.
Đóng gói, bảo quản, nhóm sản phẩm tự nhiên, xanh, bền vững và các nhóm ngành liên quan.
Ngoài ra, trong khuôn khổ triển lãm nhằm hỗ trợ doanh nghiệp cập nhật thông tin mới nhất về xu hướng trong sản xuất.
Tiêu dùng và định hướng thị trường xuất khẩu tiềm năng, hỗ trợ doanh nghiệp tìm kiếm đối tác.
Và mở rộng mạng lưới phân phối và tiêu thụ sản phẩm, chương trình sẽ tổ chức một chuỗi các hoạt động bên lề.
Như các hội thảo chuyên đề, chương trình kết nối giao thương trực tiếp và trực tuyến với các nhà mua hàng trong nước và quốc tế.
Triển lãm diễn ra trong 4 ngày, từ 15 đến 18 tháng 5 tại Trung tâm Hội chợ Triển lãm Sài Gòn quận 7.